Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay tại Bắc Bộ, mặc dù trời vẫn còn khá khô ráo nhưng cường độ nắng được nhận định là không nhiều như ngày hôm qua. Nền nhiệt ngày hôm nay có xu hướng nhích nhẹ lên một chút và phổ biến từ 30.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về nhiệt độ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế ngày hôm nay dao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Còn các tỉnh thành phía Nam đèo Hải Vân trở vào, thời tiết vẫn khá ổn định với mức nhiệt từ 31 đến 34 độ.
Nằm ở rìa phía nam rãnh thấp kết hợp với gió mùa Tây Nam duy trì cường độ trung bình đến mạnh.
Tiếp tục đưa lại những cơn mưa rào và rông cho khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Ban ngày mưa chỉ xảy ra ở diện giải rác, nhưng đến chiều tối và đêm mưa sẽ tăng lên cả về diện cũng như lượng.
Có nơi còn có mưa vừa, mưa to và rông.
Do trời nhiều mây và có mưa nên nền nhiệt hôm nay ở Tây Nguyên chỉ phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Còn Nam Bộ nhỉnh hơn là 30 đến 33 độ.
Đến đêm thời tiết sẽ càng mát mẻ khi nhiệt độ giảm xuống còn khoảng 21 hai mươi bốn độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và 24 hai mươi bảy độ ở khu vực Nam Bộ.
Trên biển, do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Từ Quảng Trị cho tới Quảng Ngãi, từ Ninh Thuận cho tới Cà Mau, từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, nguy hiểm.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm huyện đảo Trường Sa phổ biến có gió Tây Nam cấp 4.
Tuy nhiên lại có mưa rào và rông rải rác, khiến cho tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nên tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.